Chất ma túy. 1,2 kg ma túy đá được Lĩnh cất giấu kỹ trong ba lô hành lý để dưới chân. Ngoài ra còn 4 hộp pháo loại 36 quả, một điện thoại di động, một dao nhọn cán gấp cùng 4 triệu 500 nghìn đồng. Bước đầu, Lĩnh khai nhận vận chuyển số ma túy trên từ thị trấn Đồng Đăng về Bắc Giang tiêu thụ. Tiếp tục là thông tin về bắt ổ nhóm sử dụng ma túy trong quán karaoke tại Hà Tĩnh. Vào rạng sáng ngày hôm nay, hàng chục cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Tĩnh đã đột nhập vào các phòng hát của quán karaoke Elite 2 trên đường Phan Đình Giót, thành phố Hà Tĩnh, bắt quả tang 18 đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy. Số đối tượng này bao gồm 11 nam và 7 nữ. Tại hiện trường, các lực lượng chức năng đã thu giữ một số dụng cụ sử dụng ma túy, ba gói chất bột màu trắng được cho là ma túy dạng đá và thuốc lắc.
Các đối tượng khai nhận trong lúc tổ chức sinh nhật cho một người bạn, có một số đối tượng mang ma túy thuốc lắc vào góp vui.
Tại cơ quan công an, lực lượng chức năng đã thử test nhanh để phân loại, kết quả cho thấy 18 người đều phản ứng dương tính với chất ma túy.
Được biết, quán karaoke này chưa được cơ quan chức năng cấp phép hoạt động và đã 3 lần bị xử phạt vi phạm hành chính.
Liên quan đến vụ giết người đốt xác phi tang tại Nghĩa Trang Hòn 1, xã Cam Tân, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Sau một tuần khẩn trương điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với Công an huyện Cam Lâm đã bắt giữ được nghi can chính của vụ án.
Phóng viên Văn Nhất ANTV Khánh Hòa sẽ thông tin chi tiết về quá trình phá án và bắt giữ hung thủ.
Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt ở trụ sở Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa, nơi mà các trinh sát hình sự vừa tổ chức di lý nghi can chính của vụ án là Phan Thành Tâm từ Cam Lâm về để tiếp tục điều tra làm rõ.
Xác định đây là cái vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng xảy ra ở địa bàn nông thôn, làm nhiều người dân hoang mang lo lắng.
Dù cái điều kiện thời tiết bất lợi, dấu vết hiện trường để lại không còn nhiều, song với những quyết tâm nỗ lực cao nhất.
Sau chưa đầy một tuần xác lập chuyên án thì các trinh sát hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với Công an huyện Cam Lâm đã tổ chức truy xét và bắt được nghi can chính gây ra vụ án là Phan Thành Tâm, 22 tuổi, trú ở thôn Phú Bình 1, xã Cam Tân, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Trước đó vào chiều ngày 15 tháng 12, thông tin về thi thể một người phụ nữ chết cháy tại nghĩa trang Hòn Một, xã Cam Tân được người dân cấp báo đến cơ quan công an.
Có mặt tại hiện trường tiến hành các biện pháp điều tra.
Lực lượng công an xác định đây là một vụ án giết người.
Nạn nhân là bà Lê Thị Thanh, 60 tuổi, trú ở thôn Phú Bình 1, xã Cam Tân, huyện Cam Lâm.
Các trinh sát phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện Cam Lâm đã khẩn trương tiến hành các biện pháp điều tra truy xét đối tượng.
Và đến sáng ngày 22 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra lệnh bắt và khám xét khẩn cấp đối với đối tượng Phan Thành Tâm.
Sau khi xác lập.
Chuyên án thì đến ngày 22 tháng 12, nghĩa là sau 7 ngày, với các biện pháp nghiệp vụ khẩn trương và tập trung.
Dưới sự chỉ đạo tập trung của ban giám đốc thì chúng tôi đã có kết quả nhất định vào rạng sáng ngày 22 tháng 12.
Thì qua cái biện pháp phát động vào quần chúng thì cơ quan cảnh sát điều tra thu được những thông tin quan trọng về sự xuất hiện của đối tượng.
Tại khu vực hiện trường cũng như.
Các dấu hiệu bất minh về sử dụng thời gian về đối tượng.
Thì chúng tôi quyết định phá án và đã bắt được đối tượng gây án.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng Tâm khai nhận.
Vào khoảng 8 giờ sáng ngày 15 tháng 12, Tâm gặp bà Thanh đang đi chăn bò.
Trong quá trình hai người nói chuyện đã nảy sinh mâu thuẫn bột phát.
Tâm về nhà lấy một con dao ra chỗ bà Thanh đang chăn bò và sát hại nạn nhân.
Gây án xong, Tâm đưa xác bà Thanh vào sâu trong nghĩa trang Hòn.
và sát hại lãnh nhân
Về đốt với mục đích phi tang.
Với quyết tâm cao nhất, chỉ sau chưa đầy một tuần.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã điều tra làm rõ vụ án giết người với tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Sau khi vụ án xảy ra thì tình hình trong dân rất là hoang mang.
Tuy nhiên thì đến nay thì lực lượng công an tỉnh và các công an địa phương.
Để phối hợp và tìm ra thủ phạm.
Việc tìm ra thủ phạm này là.

Lòng dân, tạo cái niềm tin của nhân dân để vào trong cái việc phá án.
Vâng, như vậy là hung thủ gây ra vụ án giết người đã bị bắt giữ.
Và khai nhận toàn bộ hành vi dã man của mình.
Nỗi đau của gia đình bị hại sẽ phần nào được xoa dịu.
Tuy nhiên, vụ án tiếp tục là một lời cảnh báo về tình trạng giết người.
Từ mâu thuẫn nhỏ đang có xu hướng ngày càng gia tăng ở hầu khắp các địa phương.
Bản tin tiếp tục với cụm tin vắn an ninh trật tự đáng chú ý.
Do các phóng viên gửi về từ Ninh Thuận, Quảng Ninh và Đắk Lắk.
Chỉ vì mâu thuẫn trong cuộc nhậu, đối tượng Phạm Phương.
Chú huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận đã ra tay sát hại bạn nhậu của mình.
Là Nguyễn Văn Thành, chú phường Mỹ Bình, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận.
Cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Năm đối tượng trong đường dây trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có, vừa bị công an Quảng Ninh khởi tố.
Trong thời gian từ giữa tháng 10 năm 2016 đến nay.
Năm đối tượng gồm Nguyễn Văn Phong, Nguyễn Văn Thương, Mạc Văn Tuyến.
Vũ Trí Thanh và Nguyễn Văn Đức đã liên tiếp gây ra 5 vụ trộm cắp xe máy.
Tại địa bàn Hải Dương, Bắc Ninh và Quảng Ninh.
Cơ quan công an đã thu hồi 9 xe máy là tăng vật liên quan.
Chủ động làm quen với những người đến mua thuốc và tung tin rằng.
Mình có khả năng cúng bái, làm bùa phép để chữa bệnh và giúp họ trúng vé số độc đắc.
Ai có nhu cầu thì đưa tiền để cúng làm phép.
Với thủ đoạn đó, Nguyễn Thị Chi Mai, chú Ninh Thuận đã lừa 5 người dân.
Trên địa bàn huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Lấy tổng số tiền 103 triệu đồng rồi đem tiêu xài cá nhân.
Công an huyện Crong Năng đã khởi tố Nguyễn Thị Chi Mai về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau nhiều lần hòa giải không thành công.
Tòa án nhân dân thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã đưa ra xét xử và tuyên án vụ kiện.
Đòi bồi thường thiệt hại vì cá bè trên sông Trà Và thuộc xã Long Sơn.
Thành phố Vũng Tàu chết hàng loạt vào tháng 9 năm 2000.
Đây là vụ án dân sự có nhiều bị đơn, nguyên đơn và số tiền được bồi thường lớn nhất từ trước đến nay.
Được Tòa án Nhân dân tp Vũng Tàu đưa ra xét xử.
Cụ thể, nguyên đơn là 33 hộ ngư dân và bị đơn là 11 doanh nghiệp chế biến hải sản.
Ở xã Tân Hải, huyện Tân Thành.
Theo đó, tòa chấp nhận một phần đơn khởi kiện của bà con ngư dân.
Buộc 11 doanh nghiệp phải bồi thường thiệt hại tổng số tiền là hơn 13 tỷ 200 triệu đồng.
Trong đó doanh nghiệp phải bồi thường nhiều nhất là hơn 3 tỷ 500 triệu đồng.
Và ít nhất là hơn 100 triệu đồng.
Về phía bà con ngư dân, người được bồi thường nhiều nhất là số tiền.

Do vậy, khắp khu vực trời vẫn nhiều mây vào thời điểm sáng sớm, mưa xảy ra không nhiều.
Ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới, đêm và sáng trời vẫn tiếp tục nhiều mây.
Phổ biến không mưa, trưa chiều trời nắng, đêm và sáng trời rét.
Nhiệt độ phổ biến từ 17 đến 29 độ.
Khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ trong 2 ngày nghỉ cuối tuần này.
Khối không khí lạnh sẽ suy yếu và di chuyển sang phía đông.
Nên nhiệt độ tiếp tục có xu hướng tăng nhẹ, cao nhất ngày giao động từ 24 đến 27 độ.
Trời có nắng, thời tiết khô ráo.
Sang đến thứ hai tuần sau, thời tiết vẫn ổn định, trời có nắng nhiều hơn.
Nhiệt độ cao nhất ban trưa giao động từ 25 đến 28 độ, có nơi còn cao hơn.
Đến với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ tiếp tục có mưa rào và rông rải rác trong ngày mai.
Do có mưa nên nhiệt độ cao nhất ngày từ 23 đến 26 độ.
Ở phía bắc khu vực trời rét vào đêm và sáng.
Sau đó từ ngày 25, mưa sẽ giảm hẳn, chỉ còn diện vài nơi.
Nên nhiệt độ vì thế sẽ tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Thời tiết thuận lợi hơn cho hoạt động lưu thông cũng như là sản xuất của người dân.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Ngày mai đêm và sáng trời nhiều mây, có mưa rào rải rác và có nơi có rông ở phía bắc khu vực.
Sang ngày 25 và ngày 26, mây thay đổi, có mưa vài nơi, ngày nắng.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 22 đến 31 độ.
Khu vực các tỉnh Tây Nguyên.
Dự báo từ ngày 24 đến ngày 26 sẽ không có hình thế thời tiết gây mưa nào cho khu vực.
Ban ngày trời có nắng nhiều nên nhiệt độ vì thế ở mức cao.
Giao động trong khoảng là từ 27 đến 30 độ.
Thời tiết thuận lợi cho bà con hong phơi, chế biến nông sản, đặc biệt là hạt cà phê.
Đến với các tỉnh Nam Bộ, nền nhiệt độ phổ biến dao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh và một số thành phố lớn như là Bình Phước.
Hòa do kết hợp với quá trình đô thị hóa nên nhiệt độ tại các thành phố này có thể đạt mức 33 độ.
Ban đêm nhiệt độ sẽ giảm xuống chỉ còn là từ 24 đến 26 độ.
Những thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.